Quý vị và các bạn, hôm nay Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 17 của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại hội trường và thảo luận ở đoàn về nhiều nội dung quan trọng.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Trong quá trình thảo luận, đã có 14 đại biểu phát biểu ý kiến, 4 đại biểu tranh luận.
Buổi chiều, thực hiện sự phân công của Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Điều hành nội dung phiên họp, đa số đại biểu đã biểu quyết đồng ý thông qua nghị quyết.
Về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Quốc hội đã nghe chủ nhiệm.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định trình bày báo cáo tiếp thu giải trình ý kiến.
Đại biểu Quốc hội về dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Kết quả đa số đại biểu đồng ý nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật thư viện dưới sự điều hành.
Của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Nhiều ý kiến đại biểu tán thành với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của.
Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Về sự cần thiết ban hành luật thư viện và tán thành với tên gọi.
Phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng của dự thảo luật.
Ngày 10 tháng 6, trong khuôn khổ chuyến thăm Nga và tham dự Diễn đàn Kinh tế Quốc tế.
Saint Petersburg. Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tại trụ sở Duma Quốc gia Nga ở thủ đô Moscow.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Đề nghị hai bên cùng nỗ lực tháo gỡ những khó khăn mà một số dự án chung đang gặp phải.
Cũng như tìm kiếm cơ chế để thúc đẩy các giao dịch thanh toán bằng đồng nội tệ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng tham gia các diễn đàn kinh tế lớn của Nga.
Thể hiện sự quan tâm rất lớn tới phát triển quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư với Liên bang Nga.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta đã có cuộc gặp đại diện Hội Doanh nghiệp Việt Nam.
Và thăm tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra và làm việc với công ty cảng biển AZOV.
Trước đó, chiều tối ngày 9 tháng 6, đoàn đại biểu Đảng ta cũng đã đến thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh tầm quan trọng ngoại giao kinh tế.
Đồng thời đề nghị trong hợp tác song phương hiện nay, Việt Nam cần tập trung khai thác các thế mạnh của Nga.
Như kinh tế số, công nghệ cao để đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, đoàn đại biểu Quốc hội nước Cộng hòa Cuba do ngài Homero Acosta Alvarez.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thư ký Hội đồng Nhà nước Cuba làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dày công vun đắp cho tỉnh.
Hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.
Ngày nay mối quan hệ Việt Nam Cuba vẫn được giữ vững, ngày càng phát triển tốt đẹp.
Thể hiện qua các hoạt động trao đổi đoàn cấp cao thường xuyên diễn ra.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Nhà nước, Bộ Thông tin Truyền thông và Báo Tuổi Trẻ phối hợp tổ chức hội thảo.
Xã hội không tiền mặt, chính sách và thực tiễn tại Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nhận định.
Thanh toán không tiền mặt phát triển sẽ tạo tính minh bạch trong hoạt động của người dân.
Doanh nghiệp cũng như là nền kinh tế, hướng đến mục tiêu công khai, góp phần chống tham nhũng.
Kể cả tham nhũng vặt, phòng chống rửa tiền và tội phạm kinh tế.
Hiện nay, việc thanh toán không dùng tiền mặt tại nước ta đã có kết quả đáng ghi nhận.
Năm 2018, thanh toán điện tử liên ngân hàng đã xử lý an toàn với giá trị 73 triệu tỷ đồng.
Tăng 25% so với năm 2017. Giá trị thanh toán qua thiết bị di động tăng 160.
Tỷ lệ người tiêu dùng thanh toán di động tăng từ 37% lên 61%.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất là thói quen dùng tiền mặt của người dân còn khá phổ biến.
Hạ tầng và cơ sở dữ liệu còn khó khăn, còn hạn chế về chính sách.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Thời gian tới, cơ quan quản lý cần tiếp tục rà soát để hoàn thiện hành lang pháp lý cho hoạt động thanh toán.
Đặc biệt là ứng dụng các mô hình, phương thức mới làm cơ sở cho thanh toán điện tử thúc đẩy.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục triển khai, hoàn thiện hạ tầng thanh toán.
Mở rộng phủ sóng của thương mại điện tử, cải thiện quy trình thanh toán để khuyến khích người dân sử dụng.
Hôm nay ngày 11 tháng 6, ngày thứ hai của phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, cùng hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong vụ án liên quan đến việc thâu tóm hàng loạt nhà, đất công sản.
Tập trung làm rõ các tình tiết liên quan đến việc Vũ Nhôm thâu tóm các dự án đất vàng.
Trong đó có cơ sở nhà đất tại số 120.
Pasteur và việc thành lập công ty Bình Phong Bắc Nam 79.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tập trung vào văn bản mà Vũ Nhôm gửi Tổng cục 4.
Đề nghị bán lại cơ sở nhà đất tại số 129 Pasteur.
Vũ nói mục đích đề nghị bán tài sản cho Nova 79 là để phát triển tiềm lực của công ty Bình Phong.
Và đã có báo cáo cấp trên.
Tuy nhiên, khi được gọi lên đối chất, cả hai bị cáo là Phan Hữu Tuấn, Nguyễn Hữu Bách.
Đều phủ nhận lời khai của Vũ.
Cho rằng mình không được báo cáo.
Một nội dung đáng chú ý khác liên quan tới phần xét hỏi của luật sư đối với Vũ Nhôm.
Xoay quanh công ty Bình Phong Bắc Nam 79.
Trả lời trước tòa, Vũ cho biết tháng 5 năm 2016, bản thân được bổ nhiệm giữ chức phó phòng.
Thuộc Tổng cục Tình báo, Bộ Công an và được giao nhiệm vụ phát triển tiềm lực tổ chức bình phong.
Vững mạnh cho ngành.
Về việc thành lập công ty Bình Phong Bắc Nam 79, Vũ khai xuất phát từ chỉ đạo của bị cáo Phan Hữu Tuấn.
Tại thời điểm thành lập.
Vốn là của Vũ Nhôm, 20% của Cục B61 và 10% của Công an thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên về thực chất, 100% tiền bỏ ra đều là của Vũ.
Ngày mai, phiên tòa xét xử phúc thẩm dự kiến sẽ bước vào ngày làm việc cuối cùng.
Chiều nay, UBND tỉnh Sóc Trăng tổ chức họp báo cung cấp thông tin liên quan đến ông Trịnh Sướng.
Sinh năm 1967, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mỹ Hưng.
Trong vụ án sản xuất và mua bán hàng giả là xăng dầu.
Tại cuộc họp báo, phóng viên các báo đài trung ương và địa phương đã đặt nhiều câu hỏi.
Xung quanh vụ án đang được dư luận quan tâm và đã được lãnh đạo địa phương trả lời đầy đủ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng Lê Văn Hiểu cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã họp rút kinh nghiệm sâu sắc và xin nhận trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực xăng dầu chưa nghiêm để xảy ra vụ Trịnh Sướng làm xăng giả.
Gây thiệt hại cho người tiêu dùng vừa qua.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã đề ra công tác chấn chỉnh trong thời gian tới.
Quan điểm của lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng là sẽ nghiêm túc chỉ đạo điều tra vụ án.
Và sẽ xử lý nghiêm các cá nhân đơn vị có vi phạm.
Liên quan đến vụ việc lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện hàng loạt vi phạm.
Tại vũ trường lớn nhất thành phố Đà Nẵng. Hôm nay, UBND quận Hải Châu cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt các vi phạm hành vi hành chính của vũ trường này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu đã quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Thanh.
Với tổng số tiền 88 triệu đồng vì các hành vi gồm phạt tiền 60 triệu đồng.
Vì hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tịch thu 22 chai rượu.
Phạt tiền 8 triệu đồng vì kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Và tịch thu 35 dụng cụ sử dụng shisha, phạt tiền 20 triệu đồng vì không có chứng nhận.
Đủ điều kiện an ninh trật tự.
Trước đó, rạng sáng ngày 20 tháng 5, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra vũ trường Phương Đông.
Phát hiện 75 thanh niên dương tính với ma túy cùng hàng loạt hành vi vi phạm hành chính.
Thưa quý vị, qua nhiều hội nghị bàn thảo lấy ý kiến về giải pháp phòng chống nạn khai thác cát trái phép.
Mới đây, UBND tp Hcm đã ban hành đề án phòng chống khai thác cát trái phép.
Trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp danh giữa thành phố với các tỉnh.
Thời gian thực hiện đề án từ nay đến.
Hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, tập trung nâng cao hiệu quả quản lý.
Đấu tranh ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép và hoạt động vận chuyển, kinh doanh khoáng sản.
Không có nguồn gốc hợp pháp, tăng cường công tác phối hợp, đảm bảo tính liên thông.
Giữa các địa phương, các sở ngành trong đấu tranh với cát tặc.
Ủy ban nhân dân thành phố dự kiến chi 165 tỷ đồng để trang bị phương tiện hiện đại.
Và công cụ hỗ trợ cho lực lượng chức năng đấu tranh với cát tặc.
Ngoài ra, lập 2 chốt kiểm soát trên biển và 2 chốt trên sông Đồng Nai thuộc địa bàn quận 9.
Thống kê cho thấy trên vùng biển Cần Giờ từ năm 2015 đến năm 2018.
Ngành chức năng đã bắt và xử lý 151 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Dù vậy, số vụ vi phạm khai thác cát trái phép vẫn diễn biến phức tạp và có chiều hướng tăng.
Giai đoạn 2017-2018 tăng gấp 3 lần so với giai đoạn 2007-2013.
Mới đây, đoàn kiểm tra liên ngành.
Tỉnh Lâm Đồng phát hiện hàng chục hạng mục công trình thuộc 10 dự án.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra vi phạm về đầu tư, xây dựng, sử dụng đất, mặt nước, quản lý và bảo vệ rừng.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu xử lý ít nhất 10 dự án vi phạm.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm như dự án của công ty cổ phần Thiên Nhân.
Sao Đà Lạt, công ty cổ phần du lịch sinh thái Lạc Nam do đã xây dựng nhiều công trình không có giấy phép.
Sai phép xây dựng trên đất lâm nghiệp, nằm ngoài ranh giới dự án, công trình xâm phạm khu vực bảo vệ số 1.
Của di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các sở ngành liên quan điều tra làm rõ.
Báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 6.
Trước đó, truyền hình Nhân dân và nhiều cơ quan báo chí đã có nhiều phản ánh liên quan đến các vi phạm.
Tại khu du lịch quốc gia này.
Sau khi nắm được thông tin, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Kiểm tra, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, gần 240 tài xế dương tính với ma túy và hơn 73.000 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Bị phát hiện, xử lý từ đầu năm đến nay.
Đây là những con số vừa được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an công bố.
Ngoài ra, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã kiểm tra xử lý gần 2 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 1.200 tỷ đồng, hơn 21.000 ô tô, gần 260.000 mô tô và gần 3.000 phương tiện khác bị tạm giữ.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, so với cùng kỳ năm 2018.
Việc xử lý giảm gần 46 trường hợp, phạt tiền giảm gần 49 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua trên địa bàn cả nước xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm nhiều người chết và bị thương, thiệt hại rất lớn về tài sản.
Có liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật sử dụng ma túy, rượu bia khi tham gia giao thông của tài xế.
Nhằm cải thiện vi phạm pháp luật giao thông trên đường cao tốc.
Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng dự thảo sửa đổi Nghị định số 46 năm 2016.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó, hành vi lùi xe trên đường cao tốc dự kiến tăng mức phạt gấp 20 lần.
Mức phạt này, theo nhiều người dân, sẽ phần nào đủ sức răn đe, đồng thời hạn chế được những hành vi tương tự. Sau 2.
đồng thời hạn chế được những hành vi tương tự
sau hai năm triển khai thực hiện nghị định bốn mươi sáu năm hai nghìn mười sáu về xử phạt vi phạm hành chính
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả nhất định nhưng cũng đã bộc lộ nhiều bất cập.
Đối với hành vi lùi xe trên đường cao tốc thì mức phạt chỉ từ 800 đến 1,2 triệu đồng.
tám triệu đồng đối với hành vi đi ngược chiều.
Rõ ràng quy định như hiện hành là.
Chưa đủ sức gian đe. Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã có những động thái.
Cần thiết và hợp lý, đó là xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của.
Nghị định 46/2016. Trong đó tăng mức xử phạt rất nặng hành vi lùi xe gấp 20 lần.
Tức là phạt từ 16 đến 18 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.
Phạt thật nặng thì nó mới có tính răn đe nghiêm túc và người ta mới không phải tìm mọi cách.
Để giảm cái phí hoặc là vì lý do đó đi.
Đi quá, cứ chạy quá cái điểm xuống một cái là bắt đầu đi lùi xe.
Cực kỳ nguy hiểm đối với những sai khác.
Mà tai nạn giao thông mà xảy ra khi tốc độ cao nó cực kỳ nghiêm trọng luôn.
Cho nên cái chuyện đấy là việc đấy là phải tăng mức phạt thật nặng thì nó mới có tính răn đe.
Một trong những nguyên nhân khiến tình trạng đi lùi, đi ngược chiều diễn ra phổ biến.
Chính là đến từ những bất cập trong tổ chức giao thông trên đường cao tốc.
Hệ thống biển báo đang đặt nặng về vấn đề biển cấm.
Trong khi hệ thống biển báo hướng dẫn lại chưa được xem trọng.
Dẫn đến tình trạng nhiều lái xe đi quá nút giao và buộc phải đi lùi, đi ngược chiều. Cơ quan chức năng nên có một cái đợt kiểm soát lại toàn bộ các đường cao tốc để chúng ta bổ sung thêm những cái vị trí nào mà có thể nói rằng là các biển báo nhắc nhở, hướng dẫn để người ta có thể, đặc biệt là hướng dẫn cái hướng đi. Có thể chúng ta bây giờ.
Chúng ta nhắc nhở là một cây số nữa thì bắt đầu có cái rẽ đi hướng nào đó.
Thì sau đó thì gần đến nơi ta lại có một lần nữa hướng dẫn.
Nhưng tôi nghĩ rằng nếu cần thiết chúng ta có thể làm 3, 4 lần cũng chả sao cả.
Cảnh báo trước từ xa là 10 km hay là 5 7 km thì để người ta có định hình trước.
Rõ ràng tăng nặng mức phạt tuy có tính răn đe, giáo dục.
Nhưng vẫn chưa đủ để ngăn chặn và giảm thiểu các hành vi vi phạm này.
Mấu chốt của vấn đề vẫn chính là ý thức của những người tham gia giao thông.
Ubnd tỉnh Điện Biên tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2018 và triển khai phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận kết quả đạt được.
Cũng như nêu ra những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn năm 2018.
Đồng thời nêu ra những vấn đề cần rút kinh nghiệm.
Và kiến nghị đề xuất những giải pháp trong việc phòng chống khắc phục thiên tai năm 2019.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đề nghị các cấp, các ngành.
Nhất là đối với các huyện, cần tập trung chỉ đạo thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Nếu xảy ra thiệt hại lớn thì chủ động báo cáo với ban chỉ huy cấp tỉnh.
Chủ động phương châm bốn tại chỗ.
Đối với các huyện có nguy cơ sạt lở, sụt lún.
Cần chủ động có phương án di rời người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù Việt Nam đã có nhiều nỗ lực trong việc hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Để phòng ngừa và bảo vệ trẻ em khỏi mọi hình thức xâm hại, bóc lột.
Tuy nhiên, pháp luật Việt Nam vẫn còn rất nhiều lỗ hổng, yếu kém và thách thức.
Cũng chính vì những lỗ hổng đó mà nhiều vụ xâm hại bạo hành trẻ em đã rơi vào bế tắc.
Và kết quả không thỏa đáng.
Để tìm hiểu thêm về điều này cũng như là có thêm những đề xuất.
Giải pháp đối với công tác bảo vệ trẻ em trong thời gian tới.
Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi giữa biên tập viên Khánh Thư.
Với đại diện đến từ Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Và trước khi đến với phần trao đổi.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây của chúng tôi.
riêng năm hai nghìn mười tám
Cả nước đã xảy ra trên 1.500 vụ xâm hại trẻ em.
Trong đó có hơn 1.200 vụ án xâm hại tình dục.
Chiếm tới 82% với trên 1.100 trẻ em bị xâm hại.
Giao cấu, hiếp dâm, dâm ô, bạo hành.
Là bốn hành vi phạm tội xảy ra nhiều nhất.
Trong các vụ việc liên quan đến trẻ em và người chưa vị thành niên.
Mỗi tháng, đường dây điện thoại hỗ trợ 111 nhận khoảng 200 cuộc gọi liên quan đến bạo lực trẻ em.
Các vụ bạo hành xâm hại tình dục xảy ra với mức độ.
Ngày càng dã man, tinh vi hơn.
Trong khi vẫn còn nhiều bất cập dẫn đến những khó khăn trong việc xử lý đúng người, đúng tội.
Trước sự xuất hiện ngày càng nhiều các vụ bạo hành, xâm hại trẻ em.
Nhiều người đặt ra câu hỏi về hoạt động của gần 20 tổ chức bảo vệ trẻ em trên cả nước hiện nay.
Hệ thống luật pháp của Việt Nam mặc dù đã có nhiều cải tổ vẫn còn những cái lỗ hổng.
Ví dụ như là hành lang pháp lý của Việt Nam.
Vẫn còn thiếu những cái quy định cụ thể về các cái loại hình như là dâm ô trẻ em.
Thế và các cái quy định về xâm hại tình dục đối với trẻ em.
Thì cũng phải cập nhật và hoàn thiện hơn nữa để cho phù hợp với các cái quy chuẩn của quốc tế.
Với những cái hình thức và loại hình xâm hại đối với trẻ em Việt Nam hiện nay.
Những bất cập về quy định trong việc xử lý kẻ thù ác hay trong công tác tuyên truyền từ gia đình đến xã hội.
Đang tạo ra nhiều giao cản khiến công tác bảo vệ trẻ em trước nguy cơ bạo hành, xâm hại gặp rất nhiều khó khăn.
Khi mà ai đó bị xâm phạm.
Về thân thể thì có thể lập đơn để gửi các cơ quan tiến hành tố tụng.
Và theo quy định thì trong vòng 7 ngày kể từ ngày mà có cái đơn yêu cầu đi giám định đó.
Nếu như cơ quan mà tố tụng đó mà không đi giám định thì người dân cũng có quyền tự mình đi giám định.
Ở các đơn vị mà theo quy định của luật giám định quy định.
Nhiều chuyên gia cho rằng trách nhiệm lớn của việc bảo vệ trẻ em nằm ở công tác tuyên truyền, giáo dục, vì phòng bao giờ cũng hơn chống.
Tuy nhiên, thẳng thắn mà nói.
Hiện nay công tác này vẫn còn gian trải, chưa đúng đối tượng nên hiệu quả không cao.
Vâng thưa bà, hiện nay thì những cái lỗ hổng pháp lý nào trong pháp luật của chúng ta?
Khiến cho những cái vụ xâm hại trẻ em rơi vào bế tắc hoặc là kết quả chưa thỏa đáng ạ?
Vâng, các vụ án về xâm hại bạo lực trẻ em nói chung cũng như là xâm hại tình dục trẻ em nói riêng.
Hiện nay thì cũng đang có những cái vấn đề khó khăn, đặc biệt là những cái quy định của luật pháp.
Ví dụ như là các cái hướng dẫn về áp dụng bộ luật hình sự, quy định cụ thể các hành vi xâm hại tình dục trẻ em.
Đặc biệt là cái tội danh là dâm ô trẻ em cụ thể như thế nào chưa được quy định.
Cái thứ hai nữa là các quy định về cái xử phạt về các cái hành vi mà xâm hại trẻ em, xử phạt hành chính đấy.
Vẫn chưa được rõ ràng, cụ thể, mang tính răn đe, tức là tăng cái khung hình phạt nặng hơn.
Ngoài ra thì các cái quy trình hướng dẫn về cái tiếp nhận xử lý thông tin thông báo tố giác.
Cũng như là cái quy trình, cái kết nối hỗ trợ can thiệp, phối hợp giữa các bộ ngành cơ quan.
Đặc biệt là chính địa phương ở các cấp chính quyền cơ sở thì nó còn khó khăn.
Ngoài những cái lỗ hổng pháp lý đó thì dư luận cũng đặt câu hỏi là tại sao nước ta có gần hai.
Cái tổ chức bảo vệ trẻ em, song việc bảo vệ trẻ em vẫn còn quá nhiều những trăn trở.
Luật trẻ em năm 2016 và các cái quy định hướng dẫn thi hành luật cũng đã quy định cụ thể trách nhiệm của các cơ quan.
Tổ chức, cá nhân và gia đình, thậm chí là cá nhân trẻ em trong cái việc bảo vệ trẻ em.
Và ví dụ như các cái cơ quan tư pháp thì phải có trách nhiệm trong cái quá trình truy tố, xét xử, điều tra truy tố xét xử.
Các cái hành vi bạo lực xâm hại trẻ em.
Và các cái bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ của các bộ ngành thì có cái trách nhiệm trong công tác phòng ngừa, giảm thiểu cũng như là phòng chống cái bạo lực xâm hại trẻ em.
Trong cái công tác mà phối hợp để làm sao tiếp nhận thông tin thông báo tố giác thì theo quy định của luật trẻ em cũng như Nghị định 56.
Thì bốn cơ quan là cái nơi mà tiếp nhận thông tin thông báo, tố giác những hành vi.
Còn về cái trách nhiệm mà hỗ trợ can thiệp thì Ủy ban nhân dân cấp xã là cái nơi mà chủ tịch có trách nhiệm phê duyệt cái kế hoạch hỗ trợ can thiệp khi mà có trường hợp trẻ em bị bạo lực xâm hại xảy ra.
Thì trong cái kế hoạch hỗ trợ can thiệp này thì Chủ tịch Ủy ban nhân cấp xã phải có trách nhiệm phân công cụ thể từng thành viên.
Vậy để công tác bảo vệ trẻ em trong thời gian tới đạt được kết quả tốt hơn và hiệu quả hơn thì chúng ta phải giải quyết những cái vấn đề nào?
Thì thời gian tới thì chúng ta tiếp tục phải rà soát luật pháp, chính sách để làm sao phòng ngừa cái công tác mà bạo lực xâm hại trẻ em, bảo vệ trẻ em một cách tốt nhất.
Thứ hai nữa là chúng ta phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Và tới đây thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội, cơ quan thường trực của Ủy ban Quốc gia bảo vệ trẻ em sẽ tổ chức phối hợp với các bộ ngành, cơ quan ở trung ương tổ chức cái phối hợp thanh tra, kiểm tra liên ngành về thực hiện quyền bảo vệ trẻ em.
Cũng như là các cái quyền đảm bảo nhận.
Nuôi con nuôi trong các cái cơ sở trợ giúp xã hội.
Thứ ba nữa là truyền thông nâng cao nhận thức, các cái kiến thức, cung cấp cái kiến thức, kỹ năng về phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Rồi là đào tạo, nâng cao nhập tập huấn cho cái đội ngũ mà làm về công tác điều tra, rồi là truy tố xét xử, làm sao để trong quá trình mà thực hiện chúng ta thể hiện cái tính thân thiện đối với trẻ em.
Thủ tướng Chính phủ và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam có chỉ đạo thành lập một cái nhóm chuyên trách.
Để bảo vệ trẻ em khi mà có vụ việc bạo lực xâm hại xảy ra.
Gồm có ngành công an, y tế, rồi là bí thư đoàn thanh niên và Hội Liên hiệp Phụ nữ và Hội chữ thập đỏ.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của bà.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, bảo vệ trẻ em không phải là việc của một ngành, một cơ quan mà là vấn đề của toàn xã hội.
Chính vì vậy, việc phối hợp liên ngành cần được làm tốt hơn trong thời gian tới.
Làm sao để hạn chế thấp nhất việc trẻ bị xâm hại?
Cũng như phải có hướng xử lý nhanh chóng, đúng người, đúng tội khi xảy ra tình huống xấu nhất.
Đến đây phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trang.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Quý vị và các bạn thân mến, và để tiếp nối chương trình sẽ là những thông tin quốc tế có trong bản tin GMT cộng 7.
Với phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Xin mời chị Thanh Quyên.
Vâng, xin chào chị Hoàng Trang.
Chị Thanh Quyên thân mến, không biết là trong bản tin GMT cộng 7 ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có những thông tin nổi bật nào?
Vâng, thưa chị Hoàng Trang và thưa quý vị khán giả.
Thế giới thì vẫn luôn có nhiều biến động và dư luận thế giới đều đang dõi theo hội nghị thượng đỉnh G20 sắp tới ở Nhật Bản.
Trong đó thì căng thẳng thương mại Mỹ-Trung được dự báo là vẫn bao trùm của sự kiện này.
Và đó chỉ là một trong những thông tin quốc tế nổi bật sẽ có trong bản tin GMT cộng 7 ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, căng thẳng thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ vừa có thêm những diễn biến mới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết vẫn trông đợi vào cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 sắp tới ở Nhật Bản.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã được lên kế hoạch.
Tôi tin tưởng Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ tham dự G20.
Chúng tôi đã lên kế hoạch cho cuộc gặp và nhiều điều thú vị sẽ xảy ra.
Tổng thống Trump cũng cho biết các mức thuế quan mới nhằm vào hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc sẽ có hiệu lực ngay lập tức.
Nếu Chủ tịch Tập Cận Bình không dự G20.
Ông Trump cũng bày tỏ tin tưởng hai nước sẽ đạt được một thỏa thuận thương mại.
Những phát biểu này được đưa ra sau khi Bắc Kinh tuyên bố sẵn sàng tổ chức thêm các cuộc đàm phán thương mại với Washington.
Sau những phát biểu của Tổng thống Donald Trump.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đưa ra tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ nếu Mỹ kiên quyết leo thang căng thẳng thương mại.
Nếu Hoa Kỳ sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán ngang bằng nhau.
Thì Trung Quốc cũng sẵn sàng.
Nhưng nếu Hoa Kỳ chỉ muốn leo thang xích mích thương mại.
Trung Quốc sẽ kiên quyết đáp trả và đấu tranh tới cùng.
Trong tuyên bố này.
Ông Cảnh Sảng không nhắc gì đến cuộc gặp giữa Tổng thống Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại hội nghị G20.
Mà chỉ cho hay sẽ công bố thông tin khi sẵn sàng.
Khoảng 8.000 binh sĩ từ 6 quốc gia gồm Albania, Bosnia Herzegovina,
Bulgaria, Rumani và Hungary và Mỹ đã tiến hành cuộc tập trận đa quốc gia.
Dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 24 tháng 6.
Cuộc tập trận nhằm làm nổi bật sự gắn kết.
Sự phối hợp và tương tác giữa các đối tác và các quốc gia đồng minh.
Khi đối mặt với mọi hình thức xâm lược tiềm tàng.
Đặc biệt thông qua việc huy động và triển khai quân đội nhanh chóng ở bất cứ đâu tại châu Âu.
Trong đó, Bắc Macedonia cũng đăng cai tổ chức một cuộc tập trận quân sự lớn.
Với 5 quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO diễn ra gần thủ đô Skopje.
Hôm nay, cơ quan vận tải đường thủy Liên bang Nga thông báo đã có 3 người thiệt mạng và 3 người khác bị thương.
Trong vụ nổ cháy tàu tiếp dầu ở cảng Makhachkala.
Tàu tiếp dầu bị cháy là tàu VF Tanker số 16 thuộc sở hữu của công ty vận tải Volga.
Vào lúc xảy ra vụ nổ, tàu chở 12 thủy thủ. Hiện đám cháy đã được khống chế.
Khí ga bị rò rỉ trong quá trình tiếp dầu được cho là nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Hiện nhà chức trách của Nga đã khởi tố vụ án hình sự tội vô ý làm chết người.
Cũng trong ngày hôm nay, 6 người đã bị thiệt mạng trong một vụ hỏa hoạn xảy ra.
Một bệnh viện tâm thần tại thành phố Odessa ở Ukraine.
Ngoài ra còn có 4 người khác phải nhập viện. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã gửi lời chia buồn.
Tới gia đình các nạn nhân và chỉ đạo thành lập một ủy ban điều tra vụ cháy.
Hôm nay, các lực lượng chức năng Hungary đã bắt đầu trục vớt du thuyền người cá bị chìm trên sông Danube.
Hồi tháng trước khiến 20 người thiệt mạng và 8 người khác vẫn mất tích.
Cảnh sát Hungary cho biết sẽ từ từ trục vớt để các thợ lặn tìm kiếm thi thể có thể còn mắc.
Kẹt bên trong du thuyền. Sau khi vớt thuyền lên sẽ tiến hành khám nghiệm để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Du thuyền người cá chở chủ yếu là du khách Hàn Quốc bị lật sau khi va chạm với tàu du lịch.
Trên sông Danube hôm 29 tháng 5, chỉ có 7 trên tổng số 35 người còn sống sót.
Cơ hội tìm được hành khách còn sống hầu như không còn.
Những quả khinh khí cầu đầy màu sắc vừa được thả bay cao trên bầu trời nước Anh.
Trong lễ hội thường niên nhằm gây quỹ từ thiện ở London.
Mời quý vị cùng chiêm ngưỡng không gian rực rỡ này qua những hình ảnh sau đây.
Gần 50 khinh khí cầu đã cùng bay lên bầu trời vào lúc 5 giờ sáng ngày 10 tháng 6 theo giờ địa phương.
Và di chuyển qua nhiều địa danh nổi tiếng ở thủ đô London.
Lễ hội khinh khí cầu năm nay thu hút sự chú ý đặc biệt của người dân địa phương và du khách.
Sau khi không thể được tổ chức hồi năm 2018 do thời tiết xấu.
Sự kiện nhằm kêu gọi sự quan tâm đến hoạt động của các tổ chức từ thiện này.
Đã gây quỹ được hơn 250.000 bảng Anh.
Một bữa ăn không được vượt quá 27 đô la hay là quà cáp thì cũng chỉ giới hạn dưới mức 45 đô la.
Đó là quy định của luật chống tham nhũng của Hàn Quốc, hay còn gọi là đạo luật Kim Cho Yung Ran.
Sau một thời gian triển khai thì đạo luật này đã được các cơ quan công quyền cũng như người dân Hàn Quốc ủng hộ mạnh mẽ.
Bằng chứng là tuần vừa qua, một vị đại sứ Hàn Quốc đã bị cách chức.
Vì nhận tài trợ chi phí máy bay và khách sạn.
Vậy đạo luật Kim Jong Ran đã mang lại những thay đổi đáng kể như thế nào trong xã hội Hàn Quốc?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu qua phóng sự sau đây.
Với nhiều công chức và doanh nghiệp Hàn Quốc, vào dịp Tết Trung thu hay Tết Nguyên đán hàng năm.
Là thời điểm gửi những lãng hoa hay quả biếu tới đồng nghiệp hoặc cấp trên của mình.
Thế nhưng, những năm trở lại đây, việc tặng quà, thậm chí là liên hoan, mời nhau đi ăn ngoài cũng trở thành vấn đề vô cùng nhạy cảm.
Đó là bởi đạo luật chống tham nhũng Kim Choong Ran.
Làm thay đổi cơ bản văn hóa tiếp đãi của Hàn Quốc, vốn được cho là môi trường của nạn tham nhũng, hối lộ.
Average at 6. Since the anti-corruption law came into effect, we've seen a significant decrease in terms of customers at the store and orders. Kể từ khi luật chống tham nhũng có hiệu lực, lượng khách tới cửa hàng hay số đơn đặt hàng mua hoa tươi cao cấp của các doanh nghiệp đã giảm khá mạnh.
Cụ thể, doanh số bán hoa đã giảm hơn một nửa, trong khi đó doanh thu tại các nhà hàng cũng ảm đạm không kém.
Các doanh nghiệp có thể không vui, nhưng với giới chuyên gia, luật này đang mang lại tác động tích.

Lợi ích của luật này là khuyến khích người dân chi tiêu cẩn trọng, hợp lý hơn và tránh dẫn tới việc hối lộ.
Ảnh hưởng bởi luật chống tham nhũng cũng là lý do mà vào thời điểm gần các dịp lễ Tết, các siêu thị Hàn Quốc vắng bóng hẳn những giỏ quà đắt tiền.
Thay vào đó là các giỏ quà có giá hợp lý ở mức dưới 45 đô la Mỹ, tức là không vi phạm luật chống tham nhũng.
Luật chống tham nhũng Kim Jong Ran có hiệu lực từ ngày 28 tháng 9 năm 2016, được gọi theo tên bà Kim Jong Ran.
Cựu Chủ tịch Ủy ban vì quyền lợi người dân, người đầu tiên đề xuất luật này vào năm 2012.
Từ khóa quan trọng của luật Kim Jong Ran là tính chất trao đổi.
Trường hợp công chức nhận tiền hoặc tặng phẩm, chiêu đãi có giá trị vượt quá mức trần quy định thì sẽ đều bị xử phạt mà không cần phải chứng minh việc tặng quà đó mang tính chất trao đổi hoặc có liên quan tới công việc.
Đối tượng áp dụng của luật Kim Jong Ran là các công chức.
Lãnh đạo các cơ quan, doanh nghiệp nhà nước, nghị sĩ quốc hội, người làm trong ngành báo chí, giáo viên các trường học tư thục.
Nếu những người này nhận thết đãi bữa ăn trên 26 đô la Mỹ, quà tặng có giá trị trên 43 đô la Mỹ, tiền hiếu hỉ trên 86 đô la Mỹ thì sẽ bị xử phạt hành chính.
Nếu giá trị vượt quá 856 đô la Mỹ thì sẽ bị xử lý hình sự. 반부패를.
Chúng ta không nên ngại thay đổi để chống tham nhũng. 과감한 개혁을.
Thậm chí những hành động nhỏ nhất cũng có thể góp phần vào công cuộc này.
Và chính phủ nên là đối tượng thực hiện đầu tiên.
Thậm chí, luật còn xử phạt với cả những người hối lộ tiền, đưa quà tặng hay đề xuất chiêu đãi.
Đạo luật mới còn đảm bảo khen thưởng hậu hĩnh có thể lên tới hơn 170.000 đô la Mỹ cho người tố giác, bắt quả tang hành vi tham nhũng.
Điều này khiến người dân Hàn Quốc đổ xô đến các lớp học kỹ năng làm paparazzi, tức là thợ săn ảnh, tạo nên một làn sóng chống tham nhũng kiểu Hàn Quốc.
Of course, amendments will be needed, but I'm glad the law will go ahead. Tôi rất vui mừng khi luật phòng chống tham nhũng có hiệu lực. Chúng tôi cũng cố gắng hết sức để hỗ trợ chính phủ thực hiện đạo luật này. I hope we can supplement the laws one by
Luật này khác hoàn toàn với luật cũ. Việc điều chỉnh phạm vi những hành động sai trái với những người vi phạm sẽ giúp chấm dứt những thói quen cũ. Mọi người có thể cảm thấy bất tiện mới đầu, nhưng thuốc đắng mới giã được tật.
Luật phòng chống tham nhũng Kim Jong Ran có thể coi là một biện pháp mang tính bước ngoặt trong nỗ lực quét sạch nạn tham nhũng tại Hàn Quốc.
Điều này đã mang lại một sự.
Thay đổi mô hình tổng thể trong xã hội Hàn Quốc, nơi mà văn hóa tặng quà được coi là điều hiển nhiên.
Trên thực tế, các nhà hàng, các câu lạc bộ và các ngành nghề kinh doanh liên quan đến quà tặng tại Hàn Quốc đã chứng kiến doanh thu sụt giảm hàng tỷ đô la mỗi năm.
Tuy nhiên, chính phủ Hàn Quốc vẫn kiên quyết không nâng trần giá trị quà tặng. Tác dụng phụ của liều thuốc đắng là khó tránh nhưng vẫn cần thiết để kiến tạo một xã hội lành mạnh hơn.
Và đó cũng là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong bản tin GMT cộng 7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại vào tối mai.